Nguyên kế toán trưởng kiêm trưởng ban tài chính Vinasin, Trương Văn Tuyến, nguyên tổng giám đốc Vinasin.
Phạm Thanh Sơn, nguyên Phó Tổng Giám đốc Vinashin. Tại phiên phúc thẩm, Hội đồng xét xử chấp nhận kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội về việc tăng mức hình phạt với bị cáo Nguyễn Ngọc Sự, từ đó tuyên phạt bị cáo Nguyễn Ngọc Sự 16 năm tù, tăng 3 năm so với án sơ thẩm. Tòa phúc thẩm chấp nhận kháng cáo của các bị cáo Trương Văn Tuyến và Trần Đức Chính về việc xin giảm nhẹ hình phạt, tuyên phạt bị cáo Trương Văn Tuyến 6 năm tù, giảm 1 năm so với bản án sơ thẩm, Trần Đức Chính 15 năm tù, giảm 2 năm so với bản án sơ thẩm. Tòa phúc thẩm không chấp nhận kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của bị cáo Phạm Thanh Sơn, giữ nguyên bản án 6 năm tù đối với bị cáo Phạm Thanh Sơn.
Cả bốn bị cáo bị tuyên án về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bị cáo Sự trực tiếp ký 12 hợp đồng giao dịch tiền gửi, chỉ đạo bị cáo Tuyến ủy quyền cho bị cáo Chính ký hợp đồng giao dịch tiền gửi.
Giao cho Chính tiếp nhận toàn bộ số tiền chi ngoài lãi từ ngân hàng và để ngoài sổ sách kế toán của tập đoàn.
Nhận chiếm hưởng cá nhân 8 tỷ đồng và quyết định các khoản chi tiêu chung khác không đúng quy định.
Từ đó, tòa phúc thẩm nhận định bị cáo Nguyễn Ngọc Sự phải là người giữ vai trò chính trong vụ án.
Và phải chịu trách nhiệm cao nhất đối với toàn bộ thiệt hại xảy ra.
Kể cả các khoản tiền mà bị cáo Trần Đức Chính khai đưa cho các bị cáo khác nhưng không thừa nhận.
Vào 8 giờ sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Giang mở lại phiên xét xử vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Để nâng điểm cho hàng loạt thí sinh trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 xảy ra tại tỉnh Hà Giang.
Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra trong 3 ngày.
Có 5 bị cáo được đưa ra xét xử, trong đó hai bị cáo Nguyễn Thanh Hoài và Vũ Trọng Lương.
Là cựu trưởng và phó trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang.
Bị xét xử về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bị cáo Triệu Thị Chính, cựu Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang.
Bị xét xử về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Bị cáo Phạm Văn Khuông, cựu phó giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang.
Và Lê Thị Dung, cựu phó đội trưởng đội giáo dục Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Hà Giang.
Bị xét xử về tội danh lợi dụng sự ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Ngoài 5 bị cáo, phiên tòa lần này triệu tập 178 người làm chứng, người có quyền và nghĩa vụ liên quan, vắng mặt 101 người.
Theo cáo trạng, trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại Hà Giang.
Bị can Hoài đã bàn bạc và thống nhất với Lương việc sửa bài thi, nâng điểm cho các thí sinh.
Lương trực tiếp nhận giúp nâng điểm 14 thí sinh.
Và Lương cũng là người thực hiện thao tác trên máy tính can thiệp sửa kết quả 309 bài thi các môn.
Trên 249 ảnh gốc bài thi, phiếu trả lời trắc nghiệm của 107 thí sinh để nâng điểm.
Còn Phạm Văn Khuông đã nhờ Hoài nâng điểm cho con trai.
Kết quả là con trai của Khuông được nâng 13,3 điểm ba môn thi trắc nghiệm.
Triệu Thị Chính được xác định đã không thực hiện đúng chức trách nhiệm vụ của trưởng ban chấm thi.
Vi phạm quy chế thi, đưa danh sách 13 thí sinh nhờ Nguyễn Thanh Hoài nâng điểm môn ngữ văn cho 12 thí sinh.
Và xem điểm cho một thí sinh.
Cơ quan điều tra cũng lấy lời khai của phụ huynh, người liên quan đến 99 trong số 107 thí sinh.
Có 41 người khẳng định đã nhờ Nguyễn Thanh Hoài và Vũ Trọng Lương nâng điểm cho con và cháu của họ.
Liên quan đến việc vào tối ngày 8 tháng 10 vừa qua, người dân quanh khu vực đầu nguồn nước gần nhà máy nước sông Đà, tỉnh Hòa Bình.
Phát hiện có nhiều dầu lạ đổ ra khu vực này bốc mùi khó chịu.
Ngày hôm nay, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã có thông tin chính thức về vấn đề này.
Thông tin ban đầu cho thấy vùng thượng lưu sông Đà, nơi lấy nước cấp cho Hà Nội, có một con suối chảy vào kênh dẫn nước.
Và nhà máy cấp nước Hà Nội.
Trước khi xảy ra sự việc, người dân phát hiện có một xe tải 2,5 tấn bơm dầu thải đổ trộm ra khe núi của xã Phúc Tiến, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Do Hòa Bình có mưa to, dầu từ khe núi chảy xuống suối rồi chảy vào kênh dẫn nước nhà máy.
Đến ngày chín mùng 10 tháng 10, nhà máy phát hiện vết dầu loang và thuê công nhân vớt dầu từ xe tải đổ trộm.
Tổng cục Môi trường đã yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình chỉ đạo lực lượng công an truy tìm đối tượng dùng xe tải chở dầu thải để xử lý.
Ubnd tỉnh Hòa Bình cũng chỉ đạo Ubnd xã Phúc Tiến và Phú Minh theo dõi giám sát, đồng thời giao cơ quan chức năng để tìm thủ phạm đổ dầu.
Hiện nay toàn bộ dầu loang đã được thu gom, chỉ còn ở một số địa điểm.
Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Hòa Bình đã lấy mẫu nước, trong một vài ngày tới sẽ có kết quả phân tích.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa có công văn yêu cầu địa phương xử lý nghiêm các hành vi vi phạm công trình nhà nghỉ, nhà hàng Panorama.
Nhưng nên cho giữ lại, cải tạo công trình một cách phù hợp để làm điểm dừng chân ngắm cảnh cho du khách.
Công trình Panorama được xây dựng khi chưa qua thẩm định cấp phép, không thực hiện mục tiêu bảo vệ và phát huy giá trị danh lam thắng cảnh công viên cao nguyên đá Đồng Văn.
Theo quy hoạch tổng thể bảo tồn, tôn tạo và phát huy giá trị công viên địa chất toàn cầu cao nguyên đá Đồng Văn.
Đã được Thủ tướng phê duyệt. Đây là sai phạm cần xử lý nghiêm để tránh gây ảnh hưởng tiêu cực đến cộng đồng dân cư ở địa phương và trên cả nước.
Bộ đề nghị Ubnd tỉnh Hà Giang chỉ đạo các cơ quan chức năng xử lý các sai phạm theo đúng quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng thống nhất quan điểm và phương hướng giải quyết của Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang liên quan đến công trình Panorama.
Là tham vấn ý kiến chuyên gia để có giải pháp khắc phục phù hợp theo hướng cải tạo, chỉnh trang thành điểm dừng chân ngắm cảnh cho khách du lịch.
Với quy mô kiến trúc phù hợp, không làm ảnh hưởng đến tầm nhìn toàn cảnh, đảm bảo an toàn, hài hòa với cảnh quan thiên nhiên.
Không gây tác động tiêu cực đến môi trường, phù hợp với bản sắc văn hóa truyền thống đồng bào các dân tộc ở Hà Giang.
Đồng thời phải thực hiện đầy đủ quy trình, thủ tục lập, thẩm định, phê duyệt dự án theo đúng quy định của pháp luật trước khi triển khai thực hiện.
Công trình nhằm phát huy giá trị cảnh quan của danh lam thắng cảnh quốc gia Mã Pì Lèng, đảm bảo yêu cầu phát triển bền vững.
Quý vị thân mến, Giải thưởng Du lịch Thế giới năm 2019 vừa được tổ chức tại Phú Quốc vào tối 12 tháng 10.
Vinh danh các đại diện đến từ khu vực châu Á Thái Bình Dương đã gọi tên Việt Nam ở 4 hạng mục.
Đó là điểm đến hàng đầu châu Á, điểm đến ẩm thực hàng đầu châu Á, điểm đến văn hóa hàng đầu châu Á và điểm đến thành phố văn hóa hàng đầu châu Á dành cho Hội An.
Được ví như là giải Oscar trong lĩnh vực du lịch, đây là một niềm vinh dự lớn đối với Việt Nam, đặc biệt là đối với Hội An.
Giải thưởng làm dài thêm danh sách những danh hiệu mà thành phố này đã được trao tặng, vừa là niềm vinh dự nhưng cũng đồng thời đặt ra cho Hội An không ít trọng trách.
Ngoài việc sở hữu khu phố cổ, một quần thể kiến trúc đã được UNESCO công nhận là di.
Sản văn hóa thế giới từ năm 1999, Hội An còn có một kho tàng hết sức đồ sộ về những giá trị văn hóa phi vật thể.
Đó là các làng nghề truyền thống, các loại hình nghệ thuật dân gian, kể cả nếp sống, vốn sống nhân tình thuần hậu của người dân Hội An.
Cũng chính là những giá trị hết sức độc đáo, tạo những ấn tượng tốt đẹp với du khách.
Trong nhiều năm qua, trên cơ sở phát triển kinh tế xã hội, đặc biệt là ngành du lịch.
Thì Hội An.
Đã cố gắng phát huy và khai thác tối đa các giá trị về văn hóa.
Chúng tôi đã hình thành nhiều cái sản phẩm có giá trị như là đêm phố cổ, như là phố không có tiếng động cơ.
Và đặc biệt đã từng bước biến Hội An trở thành một thành phố sự kiện với rất nhiều lễ hội hàng năm.
Trên cơ sở đó thì trong nhiều năm qua thì Hội An cũng đã được công nhận nhiều cái giải thưởng.
Trong đó lần này là một cái giải thưởng rất là cao quý do cái tổ chức du lịch thế giới bình chọn.
Thì năm 2019, Hội An đã vinh dự nhận được nhiều giải thưởng.
Tháng 9 thì một tạp chí du lịch nổi tiếng trên thế giới đã bình chọn Hội An là thành phố quyến rũ nhất thế giới.
Trước đó thì tháng 7, tạp chí này đã vinh danh Hội An là thành phố tuyệt vời nhất thế giới.
Có thể nói vấn đề với Hội An giờ đây không còn là câu chuyện quảng bá mà.
Là vấn đề làm sao giữ vững được giá trị của những danh hiệu.
Khi anh đã được công nhận, khi anh đã được vinh danh thì anh phải xứng đáng, phải luôn xứng đáng với nó.
Và hiện nay thì bên cạnh những mặt thuận lợi thì Hội An cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Những áp lực rất lớn do cái lượng khách tăng cao.
Ví dụ như áp lực về vấn đề giao thông, áp lực về vấn đề hạ tầng, áp lực về vấn đề môi trường.
Và nhiều vấn đề khác kể cả trật tự xã hội nữa.
Cho nên là để giữ được cái danh hiệu này thì không phải điều dễ dàng.
Chúng tôi phải nỗ lực nhiều hơn.
Và tập trung nhiều hơn trong tất cả các lĩnh vực.
Rõ ràng với sự phát triển của du lịch Hội An hiện nay thì có lẽ những danh hiệu được trao tặng.
Khiến người dân và đặc biệt là chính quyền thành phố trăn trở nhiều hơn cả niềm vui mừng.
Cần phải tập trung đầu tư cơ sở hạ tầng, nâng cao chất lượng các sản phẩm du lịch hiện có.
Bảo tồn các giá trị văn hóa kiến trúc và phi vật thể và đặc biệt là gìn giữ.
Phát huy những phẩm chất tốt đẹp từ bao đời nay của người dân Hội An.
Bởi con người.
Chính là yếu tố cốt lõi của văn hóa và văn hóa là nền tảng cơ bản trong phát triển du lịch Hội An.
Và sáng nay tại Hà Nội, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Phiên họp thứ 38 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc.
Dự kiến phiên họp sẽ diễn ra từ ngày hôm nay đến ngày 17 tháng 10.
Ngay sau phiên khai mạc, dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã nghe báo cáo và thảo luận về báo cáo tổng hợp ý kiến kiến nghị của cử tri.
Và nhân dân gửi đến kỳ họp thứ 8 của Quốc hội.
Kết quả giám sát việc giải quyết trả lời kiến nghị của cư dân gửi đến kỳ họp thứ 7 của Quốc hội.
Kết quả tiếp công dân, tiếp nhận xử lý đơn thư của công dân.
Và kết quả giám sát việc giải quyết khiếu nại tố cáo của công dân gửi đến Quốc hội năm 2023.
Về kết quả giám sát việc giải quyết, trả lời kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 7 của Quốc hội.
Theo báo cáo của Ban dân nguyện, thông qua các cuộc tiếp xúc cử tri đã tổng hợp phân loại được 2.224 kiến nghị liên quan đến.
Hoạt động của Quốc hội, Chính phủ, các cơ quan tư pháp.
Đến nay, 2.201 kiến nghị đã được giải quyết, trả lời đạt 98,9.
Các lĩnh vực nhận được nhiều sự quan tâm của cử tri là tài nguyên môi trường.
Giáo dục đào tạo, giao thông vận tải, lao động, thương binh và xã hội.
Thảo luận tại phiên họp, các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đánh giá cao báo cáo của Ban dân nguyện.
Về nội dung giám sát việc giải quyết, trả lời ý kiến, kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Với những kết quả cụ thể đã đạt được.
Tuy nhiên, các đại biểu cho rằng công tác giải quyết kiến nghị của cử tri cũng còn một số hạn chế.
Như tình trạng trả lời chung chung dưới dạng cung cấp thông tin, trả lời không gắn với việc giải quyết.
Cá biệt có nội dung trả lời chưa đúng, trả lời chậm, trả lời cho xong, tỷ lệ kiến nghị giải quyết xong còn thấp.
Các kiến nghị đang trong quá trình xem xét giải quyết cũng còn nhiều.
Các đại biểu cho rằng đây là những vấn đề cần phải tiếp tục quan tâm và giám sát.
Về báo cáo tổng hợp ý kiến, kiến nghị của cử tri và nhân dân gửi đến kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 cho thấy.
Cử tri, nhân dân ghi nhận và đánh giá cao những kết quả toàn diện về kinh tế xã hội của đất nước.
Phấn khởi, tin tưởng và đánh giá cao sự lãnh đạo, chỉ đạo quyết liệt của Đảng, Nhà nước trong xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Kiện toàn hệ thống chính trị, tăng cường kiểm soát quyền lực, nhất là trong công tác cán bộ.
Đấu tranh phòng chống tham nhũng, lãng phí, không dừng, không nghỉ, không có vùng cấm.
Cử tri cho rằng Quốc hội có nhiều đổi mới trong công tác xây dựng pháp luật, hoạt động chất vấn, giải trình có bước tiến rõ rệt.
Nâng cao tính dân chủ và phản ánh sát hơn ý chí, nguyện vọng của cử tri và nhân dân.
Chính phủ chỉ đạo quyết liệt, điều hành sâu sát và tập trung giải quyết nhiều vấn đề nhân dân quan tâm, bức xúc.
Nhiều bộ ngành địa phương đã đẩy mạnh cải cách hành chính, tinh gọn bộ máy, cấp ủy, chính quyền, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các tổ chức chính trị, xã hội và nhân dân đã có nhiều nỗ lực thực hiện các nhiệm vụ kinh tế xã hội, đảm bảo quốc phòng an ninh.
Qua thảo luận, đa số các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đều đánh giá cao và cho rằng chất lượng báo cáo tổng hợp ý kiến.
Kiến nghị của cử tri và nhân dân gửi đến kỳ họp thứ 8 của Quốc hội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam có nhiều đổi mới.
Được toàn diện tâm tư, nguyện vọng cũng như các ý kiến kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Sáng nay, đoàn kiểm tra số 1 của Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm của Chính phủ, gọi tắt là Ban chỉ đạo 138 CP.
Do Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban chỉ đạo 138 CP làm trưởng đoàn.
Đã đến kiểm tra tình hình, kết quả công tác phòng chống tội phạm năm 2019 tại tỉnh Lạng Sơn.
Tại buổi làm việc, đại diện Ban chỉ đạo 138 tỉnh.
Đã báo cáo tình hình và kết quả công tác phòng chống tội phạm 9 tháng đầu năm 2018.
Trong đó, tội phạm hình sự được kiềm chế, giảm 9,6% so với cùng kỳ.
Trên địa bàn không để hình thành các băng nhóm tội phạm nguy hiểm, hoạt động lộng hành và các tụ điểm phức tạp về trật tự xã hội.
Tỷ lệ điều tra khám phá án duy trì ở mức cao.
Công tác hợp tác quốc tế với Công an Trung Quốc trong đấu tranh phòng chống tội phạm đạt nhiều kết quả tích cực.
Nhất là việc phối hợp thực hiện chuyên án chung về đấu tranh với các đường dây tội phạm ma túy.
Công tác quản lý nhà nước về trật tự xã hội tiếp tục có chuyển biến tích cực.
Công tác quản lý giam giữ và bảo vệ các mục tiêu được thực hiện nghiêm túc, đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc được đẩy mạnh, duy trì và xây dựng được nhiều mô hình hoạt động hiệu quả, thiết thực.
Thay mặt đoàn kiểm tra số 1 của Ban chỉ đạo 138 Chính phủ, Thứ trưởng Lê Quý Vương ghi nhận.
Chúc mừng những kết quả mà tỉnh Lạng Sơn đã đạt được trong thời gian qua.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ cần thực hiện trong thời gian tiếp theo.
Thứ trưởng Lê Quý Vương đề nghị Ban chỉ đạo 138 tỉnh Lạng Sơn cần tổ chức quán triệt.
Triển khai thực hiện nghiêm, có hiệu quả các chỉ đạo của Đảng, Quốc hội, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo 138 CP.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu các sở, ngành địa phương tiếp tục thực hiện nghiêm túc các đề án.
thuộc chương trình phòng chống tội phạm đến năm 2020.
Trong đó cần quan tâm đến đấu tranh phòng chống tội phạm có tổ chức, tội phạm hình sự nguy hiểm.
Xã hội đen, làm tốt công tác chuyển hóa địa bàn, đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Coi trọng công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tiếp nhận và giải quyết kịp thời, đúng pháp luật các khiếu nại, tố cáo của người dân ngay từ cơ sở.
Không để phát sinh tội phạm và các điểm nóng về an ninh trật tự.
Đặc biệt, nâng cao tỷ lệ tiếp nhận, giải quyết tố giác, tin báo tội phạm.
Đẩy mạnh hợp tác quốc tế với công an Trung Quốc trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nhiều đơn vị y tế trại giam còn thiếu bác sĩ, chưa có chế độ ưu đãi cho cán bộ trực tiếp.
Khám, chăm sóc cho bệnh nhân nhiễm lao, HIVS và các bệnh nhân có nguy cơ lây nhiễm cao.
Đó là thông tin trong hội nghị thông tin về công tác y tế Công an Nhân dân.
Vừa diễn ra vào sáng ngày hôm nay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Thời gian vừa qua, các bệnh viện công an đã không ngừng nỗ lực nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Đáp ứng sự hài lòng của cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Bên cạnh đó, vẫn còn nhiều vướng mắc khó khăn như thiếu nguồn nhân lực bác sĩ tại các trại giam.
Hệ thống cơ sở vật chất xuống cấp, không đồng bộ với quy mô tổng thể của bệnh viện, v v.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đánh giá cao những kết quả mà lực lượng y tế Công an Nhân dân đã đạt được trong thời gian qua.
Đặc biệt là sự tâm huyết, trách nhiệm của đội ngũ y tế công an nhân dân.
Đáp ứng công tác chăm sóc sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị cán bộ chiến sĩ y tế Công an Nhân dân tiếp tục nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Lấy y đức làm đầu, làm tốt công tác chăm sóc sức khỏe cán bộ chiến sĩ cũng như phạm nhân.
Bên cạnh đó, lãnh đạo bộ sẽ ưu tiên giải quyết những tồn tại bất cập trong đào tạo nguồn lực y tế.
Đầu tư cơ sở vật chất phù hợp với yêu cầu thực tiễn và đáp ứng yêu cầu công tác.
Yêu cầu chăm sóc sức khỏe cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Chiều nay kiểm tra công tác tại Công an tỉnh Bình Dương, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã ghi nhận.
Biểu dương những kết quả mà Công an tỉnh Bình Dương đã đạt được trong công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn từ đầu năm cho đến nay.
Trong 9 tháng qua, Công an tỉnh Bình Dương đã xử lý gần 600 vụ phạm tội về an ninh trật tự.
Triệt xóa 34 băng nhóm tội phạm hoạt động phức tạp, đặc biệt là băng nhóm tội phạm liên quan tín dụng đen đứng top đầu cả nước.
Xác minh xử lý gần 3.700 đơn tin tố giác tội phạm.
Công an tỉnh Bình Dương cũng là một trong những đơn vị tiên phong thực hiện tốt đề án công an xã.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu Công an tỉnh Bình Dương tiếp tục nỗ lực hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Chủ động nắm tình hình, kịp thời ngăn chặn có hiệu quả âm mưu, hoạt động của các thế lực thù địch.
Chú trọng phòng ngừa tội phạm ma túy và hình sự, đảm bảo an ninh trật tự, tạo môi trường ổn định để phát triển kinh tế tại địa phương.
Sáng nay, Thư viện Tư nhân với hàng nghìn tư liệu và hiện vật chiến tranh do đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Hưởng.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an cùng bạn bè dày công sưu tầm thu thập qua nhiều năm.
Đã mở cửa đón bạn đọc tại tầng 2 tòa nhà Alma Market, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Thư viện Nguyễn Văn Hưởng hiện lưu giữ và trưng bày hơn 10.000 bản sách, chuyên san, ấn phẩm các loại.
Chủ yếu bằng tiếng Anh của các tác giả là chính trị gia, các nhà sử học và có cả quan chức chính phủ.
Các tướng lĩnh quân đội Mỹ nghiên cứu viết về chiến tranh Việt Nam, nhiều tờ báo, tạp chí của các viện nghiên cứu và các loại ấn phẩm khác.
Bên cạnh đó, thư viện còn có các bản đồ về địa lý Việt Nam và Đông Nam.
Á từ xưa đến nay ở dạng số hóa, hai bộ sưu tập bản đồ toàn thể lãnh thổ và các thành phố lớn của Việt Nam.
Do cơ quan địa chính Hoa Kỳ và quân đội Hoa Kỳ vẽ và ấn hành trong chiến tranh Việt Nam.
Hơn 100 bức tranh cổ động về phong trào thế giới ủng hộ cuộc đấu tranh của nhân dân Việt Nam.
Bộ siêu tập tem Việt Nam và tem do thế giới phát hành nhân các sự kiện lịch sử trọng đại của Việt Nam.
Thư viện cũng đã sưu tầm, tiếp nhận và trưng bày các hiện vật là những tư trang, quân dụng và các đồ dùng.
Kỳ vật cá nhân của bộ đội ta do cựu chiến binh Mỹ lấy được từ chiến trường Việt Nam mang về Mỹ.
Điều đó sẽ góp phần giúp cho chúng ta có cái nhìn về truyền thống của thế hệ trẻ.
Về sự hy sinh lớn lao trong sự nghiệp chống Mỹ cứu nước, bảo vệ Tổ quốc.
Hiện thư viện đã xây dựng quy chế hoạt động, sẵn sàng phục vụ bạn đọc tới thư viện tra cứu.
Tìm đọc những sách báo, tài liệu cần nghiên cứu theo chủ đề quan tâm của mình.
Thư viện cũng đã chuẩn bị sẵn sàng các điều kiện giúp bạn đọc có thể đăng ký làm thẻ bạn đọc tại thư viện.
Và phục vụ các yêu cầu của người đọc trong điều kiện cho phép.